Thời điểm này, chính quyền địa phương vẫn đang huy động lực lượng tìm kiếm hai nạn nhân bị nước cuốn trôi, đồng thời tuyên truyền hướng dẫn người dân tránh xa các khu vực nguy hiểm nơi có mực nước dâng cao. Trước đó, từ sáng ngày 10 tháng 10, một số nơi ở tỉnh Yên Bái có mưa to, đặc biệt một số xã trên địa bàn huyện Trạm Tấu.